Khoảng hơn 9 giờ, nhiều người phát hiện lửa bùng phát tại căn nhà nhiều tầng ở số 58 trên 22 trên 12 Phan Chu Trinh nên đã chi hô.
Căn nhà trên được thiết kế theo dạng homestay cho thuê nên thời điểm cháy có đông người bên trong.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh đã huy động lực lượng đến hiện trường.
Triển khai công tác cứu hộ và giải cứu được ba người đang mắc kẹt bên trong.
Hướng dẫn cho 7 người khác thoát ra khỏi đám cháy ra ngoài an toàn. Đám cháy được dập tắt sau đó ít phút.
Với hành vi mua bán tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Trần Ngọc Sáng trú tại thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng để điều tra.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước nên vào khoảng 16 h 30 phút ngày 25 tháng 6.
Sáng cùng một đối tượng khác điều khiển xe mô tô và sử dụng một khẩu súng làm bằng kim loại màu đen có ba nòng.
Bắn vào nhà Trần Văn Thuận trú tại phường Đô Vinh để đe dọa.
Theo bản kết luận của Phân viện Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, khẩu súng trên là vũ khí quân dụng.
Sáng là đối tượng đã có 4 tiền sự về các hành vi trộm cắp tài sản, sử dụng các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ không có giấy phép.
Và gây dối an ninh trật tự tại khu dân cư. Hiện vụ việc đang được hoàn tất hồ sơ và xử lý theo quy định.
Sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook liên hệ với đại lý, sau đó đăng bán hàng với giá rẻ hơn thị trường.
Để lừa bán và chiếm đoạt của nhiều bị.
Hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, số tiền là khoảng 4 tỷ đồng.
Nguyễn Trọng Điệp, hộ khẩu thường trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, vừa bị công an huyện Dầu Tiếng, Bình Dương.
Khởi tố để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào cuối năm 2021, Điệp sử dụng tài khoản Facebook liên lạc với ông Huy ở thành phố Thủ Dầu Một để hỏi giá bia.
Sau đó đăng bài bán giá rẻ hơn giá thị trường.
Nhận được tin nhắn mua 500 thùng bia của bà Lê Thanh Tuyền ở huyện Dầu Tiếng.
Điệp liên lạc với ông Huy và chuyển 1.500.000 đồng đặt cọc rồi yêu cầu ông Huy giao bia cho bà Tuyền.
Sau khi nhận toàn bộ hơn 150 triệu đồng tiền hàng, Điệp chặn mọi liên lạc với nạn nhân.
Và với thủ đoạn tương tự, Điệp đã thực hiện khoảng 25 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Tại tp hcm, Hà Nội, Sóc Trăng, Tiền Giang, Lạng Sơn, Hà Tĩnh với số tiền chiếm đoạt khoảng 4 tỷ đồng.
Dạng sáng nay ngày 15 tháng 8, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã phát hiện 6 người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại quốc lộ 3 đoạn qua thôn Khuổi Sa.
Xã Tân Tú, huyện Bạch Thông, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã phát hiện chiếc xe ô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra phát hiện xe chở 6 người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Lái xe khai nhận đang trên đường chở 6 khách là người Trung Quốc.
Từ tỉnh Cao Bằng về tỉnh Bắc Ninh.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Bạch Thông điều tra theo quy định.